Nổ súng vào nhà dân để giải quyết mâu thuẫn, vụ việc xảy ra tại thị trấn Ma Lâm.
huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận vào trưa ngày hôm qua 6 tháng 3. Cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc đã triệu tập các đối tượng liên quan để điều tra.
Bước đầu xác định Thông Tha Ly có mâu thuẫn với ông Nguyễn Văn Phúc trong việc chăn nuôi.
Vịt thả đồng nên nhóm của Ly đã tìm đến ông Phúc để đe dọa đánh ông này. Bực tức vì bị kiếm.
Chuyện nên Nguyễn Văn Hoài là con trai của ông Phúc đã gọi điện cho Trịnh Công Trường cùng với.
Một số đối tượng khác mang theo hung khí đến chòi vịt của Ly để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc hai bên đang tranh cãi, bất ngờ đối tượng Trịnh Công Cường dùng súng bắn vào nhà Ly.
Rất may là không trúng ai. Sau đó các đối tượng lên xe mô tô rời khỏi hiện trường.
Công an huyện Hàm Thuận Bắc đã làm việc với 6 đối tượng liên quan, thu giữ một khẩu súng.
Loại súng thể thao, đạn cao su, đồng thời tiếp tục truy tìm số đối tượng liên quan còn lại để.